Trong thời gian gần đây, trên các tuyến sông thuộc huyện Đầm Dơi và thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau liên tục xuất hiện tình trạng cá chết.
Mặc dù ngành chức năng đã xác định nguyên nhân là do nguồn nước bị ô nhiễm nghiêm trọng bởi việc xả thải của các khu công nghiệp và nước thải sinh hoạt của người dân.
Nhưng cho đến nay, tình trạng cá chết vẫn chưa được khắc phục, làm ảnh hưởng lớn đến việc nuôi trồng thủy sản của người dân.
Đây được xem là những con cá cuối cùng trong vuông tôm của gia đình ông Phạm Văn Đủ ở ấp Hòa Nam, xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau.
Theo ông Đủ, nhiều tháng nay hầu như ngày nào ông cũng chứng kiến cảnh cá tôm chết như thế này.
Thì ban đầu nước dưới sông nó xanh, nó thúi, có nghĩa là đứng trên bờ chịu không nổi, cua bò lên mé chết luôn, rồi cá vô mé chết luôn, có nghĩa là chết dài đây từ tuyến sông từ Cà Mau về tới xã Lương Thế Chân và đồng thời xã Tân Trung vô xuống tới Mương Đường là xã Tạng Khương, có nghĩa là vô mé vô cống chết hết. Không chỉ riêng gia đình ông Đủ mà rất nhiều hộ dân nuôi tôm sống dọc các tuyến sông Gành Hào, Bảy Háp, Mương Điều.
Thuộc huyện Đầm Dơi và thành phố Cà Mau đều phải chịu cảnh cá tôm chết hàng loạt và kéo dài.
Do nguồn nước sông bị ô nhiễm, không thả nuôi được nên người dân đành phải treo ao như thế này.
Trong này mình đâu có biết, thấy nước lớn chị chạy ra ngoài lấy tưởng sao đi vô.
Nước sinh dờn, nó thối quắc thì chiệt tôm, tôm nó chết, cua nó chết nữa.
Cái tôi mới xả ra nước vừa rồi với nước này xả ra cho nó khô.
Đặng mà mình sên lên đặng mà mới thả.
Chứ bây giờ đất đang thui mà nước nó vô nó ô nhiễm rồi.
Nước ở dưới sông nào nè, lấy vô trong vuông á.
Rồi nó trôi vô dòm thấy trong này nó cũng chết nữa.
Nguyên nhân là lấy nước vô nó chết, nước thải bên.
Mình xí nghiệp rồi đó, nó sổ ra rồi nước lớn mình lấy vô, chết.
Theo báo cáo của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Cà Mau.
Nguyên nhân cá chết là do nguồn nước bị ô nhiễm bởi việc xả thải của các nhà máy xí nghiệp.
Tại khu công nghiệp Hòa Trung, xã Lương Thế Trân, huyện Cái Nước và thành phố Cà Mau.
Và việc xả thải của các khu dân cư mà không qua xử lý.
Qua phân tích đánh giá, tất cả mẫu nước đều vượt quy chuẩn cho phép.
chất lượng nước bị ô nhiễm
Lượng nước bị ô nhiễm trầm trọng, hàm lượng oxy hòa tan ở các mẫu nước là rất thấp.
Thực tế là cái mùi hôi do cái môi trường ở địa bàn xã Lương Thế Chân là trên tuyến kinh Rừng Âm là có.
Trước tình hình đó thì xã cũng đề xuất báo cáo về trên là có kế hoạch nên là.
Nạo vét cái tuyến kênh đường âm và cũng kiến nghị về trên.
Phải thường xuyên kiểm tra các nhà máy xí nghiệp trên địa bàn xã.
Để khắc phục ngay những tình trạng ô nhiễm.
Nếu như có rò rỉ cũng như là.
Nước thải mà chưa qua xử lý thì cũng phải xử lý nghiêm túc.
Một cách nghiêm túc để mà khi mà thải ra môi trường.
Tránh trường hợp mà để ô nhiễm môi trường là gây khó khăn cho cái sản xuất người dân.
Việc xả thải gây ô nhiễm môi trường của các nhà máy xí nghiệp.
Gây hiện tượng cá chết hàng loạt không phải là lần đầu tiên xảy ra ở Cà Mau.
Nguyên nhân thì đã được xác định rõ.
Và nếu như không có giải pháp xử lý chất thải của các khu cụm công nghiệp.
Thì các dòng sông sẽ ngày càng bị đầu độc.